theo chuỗi giữa các doanh nghiệp của logistics với nhau cũng như là giữa các mạng hoạt động của logistics
Việt Nam phát triển trong bối cảnh hội nhập. Thì chúng ta phải tính đến yếu tố làm sao để khắc phục cho được cái này, không phải chỉ là chúng ta tăng cường cái quy mô về tài chính cũng như là năng lực tài chính của doanh nghiệp, mà vấn đề tôi muốn nói lớn hơn đấy là cái phạm vi tiếp cận đối với cái thị trường logistics và những hoạt động của thị trường thương mại lớn hơn mà chúng ta cần phải tham gia sâu trong cái chuỗi. Và vì vậy cái khả năng và cái tính liên kết là cần phải đặt ra rất cao ở đây. Và như vậy có nghĩa rằng ngoài cần những cái khuôn khổ pháp lý thì còn cần những vai trò của doanh nghiệp và bản thân của hiệp hội để chúng ta có điều chỉnh cho tốt hơn và tạo thuận lợi hơn cho khả năng liên kết theo chuỗi giữa các cái doanh nghiệp của logistics với nhau, cũng như là giữa các cái mảng hoạt động của logistics, và chưa kể đến giữa các cái doanh nghiệp logistics với các cái doanh nghiệp chủ hàng cũng như các doanh nghiệp công nghiệp và doanh nghiệp thương mại.
Sự phối hợp về vận tải đa phương thức phải được kết hợp với cách thức để mà có thể là thúc đẩy các cái chuỗi cung ứng của Việt Nam.
Giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam kết nối được với các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Và kết nối được với chuỗi cung ứng toàn cầu.
Và để làm được việc này thì nó không chỉ là các doanh nghiệp mà đòi hỏi rất nhiều cái nỗ lực chỉ đạo từ phía chính phủ.
Hiệp định EVFTA đã có hiệu lực, Việt Nam trở thành điểm đến của các nhà đầu tư.
Đồng thời là cơ hội cho ngành logistics Việt Nam bùng nổ.
Mục tiêu giảm chi phí logistics của Việt Nam là từ 16 đến 20% đến năm 2025.
Để hiện thực hóa mục tiêu này, các chuyên gia cho rằng.
Thời gian tới cần hoàn thiện chính sách thu hút đầu tư vào lĩnh vực hạ tầng.

Tăng cường hợp tác với các đối tác nước ngoài để mở rộng kết nối hạ tầng logistics.
Cũng như đầu tư mở rộng hạ tầng logistics nhằm kết nối các cảng của Việt Nam với các nước láng giềng.
Những chính sách này không chỉ khắc phục những yếu kém của hệ thống logistics hiện nay.
Mà còn trả lời cho câu hỏi liệu trong bối cảnh hội nhập hiện nay.
Logistics là một lợi thế, nhưng chúng ta sẽ được hưởng bao nhiêu ngay trên đất nước của mình?
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.